Chương trình An ninh 24 giờ xin được tiếp tục với những tin tức thời sự quan trọng.
Thưa quý vị, nhân dịp Tết Nguyên đán, vào sáng ngày hôm nay, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã đến dâng hương tưởng niệm Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tại nhà 67, khu di tích Chủ tịch Hồ Chí Minh trong Phủ Chủ tịch.
Cùng đi với Tổng Bí thư có đồng chí Võ Văn Thưởng, Ủy viên Bộ Chính trị, Thường trực Ban Bí thư.
Đồng chí Phan Đình Trạc, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Trung ương Đảng, trưởng Ban Nội chính Trung ương.
Đồng chí Lê Minh Hưng, Bí thư Trung ương Đảng, Chánh Văn phòng Trung ương.
Trong không khí trang nghiêm xúc động, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã thắp nén hương thơm.
Thành kính tưởng nhớ Chủ tịch Hồ Chí Minh, vị lãnh tụ kính yêu của dân tộc Việt Nam.
Tại nhà 67, nơi Chủ tịch Hồ Chí Minh đã trút hơi thở cuối cùng, hiện vẫn còn lưu giữ nhiều kỷ vật.
Gắn bó với cuộc đời và sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tôi thì năm nào Tết cũng vào đây để thắp hương tưởng.
Niệm Bác vào ngày 2 tháng 9 là ngày sinh của Bác.
Mỗi lần vào thì lại có một cái cảm xúc nó rất là đặc biệt.
Chúng ta luôn luôn nhớ ơn công lao của Bác.
Chúc mừng là các đồng chí ở đây đã phục vụ.
Và chăm sóc cái nơi thờ cúng Bác, đón tiếp khách trong nước, khách quốc tế.
Như lần trước, nhiều lần đến tôi nói là.
Làm sao để chúng ta truyền tải cho được với tất cả tình cảm kính trọng của mình.
Nói rõ cái sự phấn đấu, hy sinh, nỗ lực và đặc biệt là tư tưởng, đạo đức, phong cách của Hồ Chí Minh.
Nhân dịp Tết cổ truyền của dân tộc, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng thân ái chúc toàn thể cán bộ, công nhân viên và gia đình.
Luôn dồi dào sức khỏe, hạnh phúc, nhiều niềm vui.
Tiếp tục học tập, làm theo gương Bác, đồng thời giới thiệu, truyền tải đầy đủ, sâu sắc, chân thành về cuộc đời sự nghiệp của Chủ tịch Hồ Chí Minh.
Tới đồng bào, chiến sĩ cả nước và du khách quốc tế tới tham quan.
Trong không khí cả nước mừng xuân, mừng Đảng Cộng sản Việt Nam 92 tuổi, vào sáng ngày hôm qua tại trụ sở Trung ương Đảng.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng đã gặp mặt chúc Tết các đồng chí lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam.
Các lãnh đạo một số cơ quan trung ương và Hà Nội, đồng bào chiến sĩ cả nước, kiều bào ta ở nước ngoài.
Cùng tham dự có các đồng chí nguyên Tổng Bí thư Nông Đức Mạnh, Chủ tịch nước Nguyễn Xuân Phúc, nguyên Chủ tịch nước Trần Đức Lương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính, Chủ tịch Quốc hội Vương Đình Huệ, nguyên Chủ tịch Quốc hội Nguyễn Sinh Hùng.
Các đồng chí Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, nguyên Ủy viên Bộ Chính trị, Ban Bí thư, đại diện lãnh đạo các cơ quan đoàn thể trung ương và thành phố Hà Nội.
Thay mặt Ban Chấp hành Trung ương Đảng, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lời thăm hỏi và chúc mừng tốt đẹp nhất tới các bậc lão thành cách mạng.
Lãnh đạo, nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Mặt trận Tổ quốc Việt Nam cùng toàn thể đồng chí, đồng bào, chiến sĩ cả nước, đồng bào ta ở nước ngoài.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng nêu rõ, đất nước ta vừa đi qua năm Tân Sửu 2021.
Năm đầu tiên tổ chức triển khai thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng với rất nhiều sự kiện trọng đại, sôi động và phong phú.
Trong bối cảnh tình hình thế giới và trong nước có nhiều khó khăn thách thức, dịch bệnh, thiên tai diễn ra nghiêm trọng.
Để lại hậu quả rất nặng nề. Nhưng với sự nỗ lực phấn đấu bền bỉ, ý chí, bản lĩnh, sáng tạo của toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Chúng ta đã đoàn kết một lòng, đạt được nhiều kết quả, thành tích quan trọng, khá toàn diện trên các lĩnh vực.
Vừa phòng chống đại dịch COVID-19 có hiệu quả, vừa tập trung duy trì, phục hồi và phát triển kinh tế xã hội.
Nhân dịp này, chúng tôi xin được thay mặt lãnh đạo Đảng và Nhà nước bày tỏ tình cảm trân trọng, lòng biết ơn sâu sắc.
Đối với các đồng chí lão thành cách mạng, đội ngũ cán bộ, đảng viên, đồng bào chiến sĩ cả nước.
Và kiều bào ta ở nước ngoài đã hưởng ứng lời kêu gọi và những chủ trương quyết sách của Đảng và Nhà nước.
Nỗ lực đoàn kết phấn đấu, đóng góp to lớn vào sự nghiệp xây dựng, phát triển và bảo vệ Tổ quốc.
Đặc biệt là đã tạo nên những dấu ấn nổi bật của năm 2018.
Chúng ta gửi lời cảm ơn và lời chúc mừng tốt đẹp nhất đến cán bộ, chiến sĩ, những y sĩ.
Bác sĩ trên tuyến đầu đang ngày đêm chống dịch và bảo vệ chủ quyền lãnh thổ, biển đảo thiêng liêng của Tổ quốc.
Bảo vệ sức khỏe, tính mạng và sự bình an cho nhân dân, nhất là trong phòng chống dịch bệnh thời gian qua.
Chúng ta tưởng nhớ và biết ơn các anh hùng liệt sĩ, thương binh, bệnh binh.
Chia sẻ với các gia đình có người thân bị tử vong do đại dịch gây ra.
Cảm ơn các tổ chức quốc tế.
Và các nước bạn bè gần xa đã hợp tác, giúp đỡ và ủng hộ sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc của nhân dân ta.
Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng chỉ rõ, năm 2022 là năm bản lề thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng.
và kế hoạch phát triển kinh tế xã hội năm năm hai nghìn hai mươi một hai nghìn hai mươi
Tình hình quốc tế và trong nước có nhiều thời cơ, thuận lợi nhưng cũng đặt ra không ít khó khăn thách thức.
Đòi hỏi toàn Đảng, toàn dân và toàn quân.
Ta phải ra sức thực hiện các mục tiêu đã đề ra để hoàn thành thắng lợi nhiệm vụ của năm 2022.
Nhiệm vụ trọng tâm trước mắt của chúng ta là tiếp tục kiểm soát phòng chống dịch bệnh.
Thích ứng an toàn, linh hoạt, kiểm soát có hiệu quả dịch covid 19.
Để phục hồi và phát triển kinh tế xã hội nhanh và bền vững hơn.
các cấp ủy đảng chính quyền địa phương cần chủ động trong mọi tình huống
Chính quyền địa phương cần chủ động trong mọi tình huống.
Các phương án ứng phó kịp thời trước những diễn biến mới phát sinh của đại dịch.
Tuyệt đối không chủ quan thỏa mãn để xảy ra bị động bất ngờ.
Phải đẩy mạnh sản xuất kinh doanh, chăm lo đời sống nhân dân.
Cán bộ chiến sĩ làm nhiệm vụ ở nơi biên giới, biển đảo, bảo vệ Tổ quốc.
Khắc phục hậu quả thiên tai, dịch bệnh, chăm lo để nhân dân đón Tết vui tươi, an lành.
Để thực hiện được những phương hướng nhiệm vụ nêu trên.
Toàn Đảng, toàn dân, toàn quân ta cần tăng cường đoàn kết.
Đã đoàn kết rồi, càng đoàn kết hơn nữa, đã quyết tâm rồi, càng quyết tâm hơn nữa.
Chung sức đồng lòng, phát huy tinh thần yêu nước, bản lĩnh, khí phách và trí tuệ Việt Nam.
Tinh thần văn hiến của dân tộc, nỗ lực phấn đấu vượt qua mọi khó khăn thách thức.
Tận dụng mọi thuận lợi để xây dựng đất nước ta ngày càng phát triển.
Dân tộc ta ngày càng phồn vinh và hạnh phúc.
Trong không khí đón chào xuân mới và chúc mừng 92 năm ngày thành lập Đảng Cộng sản Việt Nam quang vinh.
Tôi đề nghị chúng ta cùng nâng cốc để mừng Đảng, mừng xuân Nhâm Dần.
Mừng đất nước ta ngày càng đổi mới, ngày càng giàu mạnh.
Chúc sự nghiệp cách mạng của nhân dân ta đạt được thắng lợi to lớn hơn nữa.
Tôi cứ hay nói tắt là phải thắng lợi to lớn hơn và bền vững hơn năm 2021.
Chúc Đảng ta và hệ thống chính trị nước ta ngày càng trong sạch, vững mạnh, toàn diện.
Đất nước ta ngày càng phát triển phồn vinh thịnh vượng.
Nhân dân ta ngày càng ấm no, nhà nhà vui tươi, người người hạnh phúc và mọi sự hanh thông.
Chúc các đồng chí và gia đình sang năm mới sức khỏe, có nhiều niềm vui, an khang.
Thịnh vượng và năm mới thắng lợi mới.
Chiều nay, Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính đã tới thăm chúc Tết Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ Bộ Công an.
Cùng dự có Đại tướng Tô Lâm, Ủy viên Bộ Chính trị, Bộ trưởng Bộ Công an.
Thượng tướng Lương Tam Quang, Ủy viên Trung ương Đảng, Thứ trưởng Bộ Công an, lãnh đạo Văn phòng Chính phủ, Bộ Công an.
Năm 2021, ngoài nhiệm vụ thường xuyên, lực lượng an ninh mạng phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao.
Lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ đã góp phần bảo vệ để tổ chức thành công đại hội lần thứ 13 của Đảng.
Cuộc bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 15 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2021-2022 và kiện toàn bộ máy hệ thống chính trị.
Thay mặt lãnh đạo Đảng, Nhà nước, Đảng ủy Công an Trung ương, Thủ tướng Phạm Minh Chính biểu dương những chiến công thành tích xuất sắc của cán bộ chiến sĩ Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Cục Cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thủ tướng nhấn mạnh, năm 2022 chúng ta tiếp tục tập trung thực hiện nghị quyết Đại hội 13 của Đảng, các nghị quyết chỉ thị của Bộ Chính trị, nghị quyết của Quốc hội, Chính phủ và Đảng ủy Công an Trung ương.
Trong bối cảnh tình hình có nhiều thời cơ thuận lợi, song khó khăn thách thức nhiều hơn, trong đó có những thách thức về an ninh mạng, tội phạm sử dụng công nghệ cao, nguy cơ cháy nổ, hạn hán, biến đổi khí hậu.
Do đó các lực lượng phải mạnh hơn, chủ động hơn, linh hoạt hơn, sáng tạo hơn trước mọi nhiệm vụ.
Trước mắt phải hoàn thiện thể chế thuộc chức năng nhiệm vụ của mình, góp phần xây dựng nhà nước pháp quyền xã hội chủ nghĩa, đẩy mạnh đào tạo nguồn nhân lực đáp ứng yêu cầu nhiệm vụ ngày càng cao, đầu tư cho khoa học công nghệ, cơ sở vật chất đáp ứng nghiệp vụ trong bối cảnh mới, tăng cường khoa học quản trị và phối hợp giữa các lực lượng, huy động sức mạnh toàn xã hội vào công tác đảm bảo an ninh mạng, phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, phòng cháy chữa cháy, cứu nạn cứu hộ, xây dựng Đảng trong sạch vững mạnh, đẩy mạnh cải cách hành chính, giảm phiền hà cho nhân dân, doanh nghiệp.
Thủ tướng Phạm Minh Chính khẳng định, lãnh đạo Đảng, Nhà nước luôn quan tâm đến lực lượng công an nhân dân, trong đó có lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng với truyền thống vẻ vang của đơn vị, Cục An ninh mạng và Phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, Cục Phòng cháy chữa cháy và Cứu nạn cứu hộ tiếp tục đạt được những chiến công thành tích xuất sắc, xứng đáng với niềm tin và kỳ vọng của Đảng và Nhà nước.
Thủ tướng chúc cán bộ chiến sĩ lực lượng an ninh mạng và phòng chống tội phạm sử dụng công nghệ cao, lực lượng cảnh sát phòng cháy chữa cháy và cứu nạn cứu hộ mạnh khỏe, hạnh phúc, thành công.
Thay mặt Đảng ủy Công an Trung ương, lãnh đạo Bộ Công an, Bộ trưởng Tô Lâm trân trọng cảm ơn những ý kiến chỉ đạo của Thủ tướng Phạm Minh Chính, khẳng định lực lượng Công an Nhân dân sẽ nỗ lực vượt qua mọi khó khăn, hoàn thành xuất sắc nhiệm vụ, xây dựng lực lượng ngày càng trong sạch, vững mạnh, góp phần thực hiện thắng lợi sự nghiệp xây dựng và bảo vệ Tổ quốc, xứng đáng với sự tin cậy của Đảng, Nhà nước và nhân dân.
thay mặt đảng ủy công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công an trung ương lãnh đạo bộ công
Cán bộ chiến sĩ trực sẵn sàng thực hiện các nhiệm vụ được giao.
Thực hiện nghiên cứu, đánh giá các thủ tục hành chính của các bộ ngành trên cổng dịch vụ công quốc gia.
Có thể kết nối, chia sẻ với cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư nhằm làm giàu dữ liệu.
Tổ chức triển khai phương án kiểm soát thông tin tiêm chủng và xét nghiệm phòng covid mười chín.
Được tích hợp trên thẻ căn cước công dân gắn chip.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những kết quả.
Mà Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư đã đạt được trong thời gian qua.
Đồng thời động viên và chia sẻ với những khó khăn vất vả của cán bộ chiến sĩ công tác tại trung tâm.
Đã không kể ngày đêm, thứ bảy, chủ nhật, ngày lễ để hoàn thành nhiệm vụ được giao.
Thời gian tới, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đề nghị lãnh đạo cán bộ chiến sĩ.
Trung tâm Dữ liệu Quốc gia về dân cư tiếp tục bám sát lộ trình kế hoạch công tác đã đặt ra.
Thực hiện các nhiệm vụ được giao, đảm bảo chất lượng, đúng tiến độ, coi trọng nỗ lực quyết tâm cao hơn nữa.
Trong việc triển khai thực hiện có hiệu quả quyết định số 06 QĐ-TTg ngày 6 tháng 1 năm 2022 của Thủ tướng Chính phủ.
Phê duyệt đề án ứng dụng cơ sở dữ liệu quốc gia về dân cư, định danh và xác thực điện tử.
Phục vụ chuyển đổi số quốc gia giai đoạn 2022-2025, tầm nhìn đến năm 2030, đảm bảo tuyệt đối an ninh, an toàn thông tin.
Thực hiện việc khảo sát ý kiến của người dân.
Về các ứng dụng, tuân thủ nghiêm quy trình, quy chế công tác, tổ chức thăm hỏi, động viên cán bộ chiến sĩ có hoàn cảnh khó khăn trong dịp Tết.
Tại Công an quận Hoàng Mai, báo cáo với đồng chí Thứ trưởng, Đại tá Nguyễn Đình Chiến, trưởng Công an quận Hoàng Mai nêu rõ.
Để đảm bảo an ninh an toàn Tết Nguyên đán Nhâm Dần 2022, Công an quận Hoàng Mai đã xây dựng kế hoạch triển khai.
Đồng thời tham mưu với quận ủy, ủy ban nhân dân quận chỉ đạo các ban ngành đoàn thể, chính quyền các phường.
Tham gia phối hợp với các lực lượng công an quận đảm bảo an ninh trật tự, bước đầu đã đạt được nhiều kết quả tích cực.
Phát biểu tại buổi kiểm tra, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc ghi nhận những thành tích mà Công an quận Hoàng Mai đã đạt được trong thời gian qua.
Nhấn mạnh một số nhiệm vụ cần thực hiện thời gian tới.
Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc yêu cầu Công an quận Hoàng Mai cần nhận thức đầy đủ những tổng kết của từng lực lượng mà lãnh đạo Bộ Công an đã triển khai.
Và Công an thành phố Hà Nội đã quán triệt thực hiện.
Trên tinh thần đó, Công an quận Hoàng Mai phải sâu sát cơ sở, chủ động nắm tình hình, tăng cường đấu tranh, trấn áp, xử lý kịp thời tình huống phức tạp nổi lên.
Đặc biệt, nghiên cứu sáng kiến có hiệu quả trong xây dựng phong trào toàn dân bảo vệ an ninh Tổ quốc.
Trong việc triển khai các giải pháp của lãnh đạo Bộ Công an và Công an thành phố Hà Nội cho phù hợp với đặc điểm địa bàn và tình hình hiện nay.
Cùng ngày, Thứ trưởng Nguyễn Duy Ngọc đã đến kiểm tra công tác ứng trực đảm bảo an ninh trật tự dịp Tết Nguyên đán Nhâm Dần năm 2024.
Tại công an phường Tương Mai, quận Hoàng Mai, thành phố Hà Nội.
Thưa quý vị và các bạn, Tết luôn là khoảng thời gian đặc biệt để mỗi người tạm gác lại những bộn bề lo toan của cuộc sống.
Để được quây quần bên gia đình cùng người thân đón xuân mới.
Thế nhưng đối với những chiến sĩ công an, vì đặc thù nghề nghiệp.
Mà họ phải quên đi hạnh phúc đời thường để dồn sức cho nhiệm vụ.
Phóng sự sau đây là câu chuyện về những chiến sĩ công an xã đảo Cam Bình, thành phố Cam Ranh, tỉnh Khánh Hòa.
Bảo đảm gìn giữ cho sự bình yên cùng nhân dân đón Tết.
Cảng Đá Bạc, thành phố Cam Ranh, sáng cuối năm Tân Sửu.
Chuyến tàu đầu tiên trong ngày kết nối đất liền với xã đảo Cam Bình.
Mang theo hương vị của Tết, hơi ấm của mùa xuân đến với bà con nơi đảo xa.
Buổi giao ban thường nhật của công an xã Cam Bình.
Càng về cuối năm, nhiệm vụ đảm bảo an ninh trật tự ở những địa bàn cơ sở như xã Cam Bình càng trở nên bận rộn.
Do cái đặc thù của ngành của mình đó, nên là phải đảm bảo an ninh trật tự của địa phương.
Mà muốn cho nhân dân vui xuân đón Tết cho nó ổn định.
Thì chúng ta, anh em chúng ta, các đồng chí thì phải xác định là cái tư tưởng là đảm bảo an ninh trật tự ở địa phương là trên hết.
Cách đất liền 7 hải lý, xã Cam Bình có 4 thôn trên hai đảo Bình Hưng và Bình Ba.
Gần 1.200 hộ dân với hơn 5.000 nhân khẩu ở đây sinh sống chủ yếu bằng nghề đánh bắt và nuôi trồng thủy sản.
Những năm gần đây được sự quan tâm của nhà nước, đặc biệt là các chương trình phát triển kinh tế.
Biển, hải đảo, xây dựng nông thôn mới, bộ mặt xã đảo đã có nhiều thay đổi tích cực.
Do ảnh hưởng của dịch Covid-19, Tết năm nay không đông vui như mọi năm.
Nhưng cái không khí ấm áp đoàn viên thì vẫn rộn ràng trên từng ngõ xóm, trong từng ngôi nhà.
Hòa trong không khí tất bật chuẩn bị đón Tết là hình ảnh những chiến sĩ công an, bộ đội biên phòng.
Đến từng thôn, từng nhà, ra từng lồng bè thăm hỏi, động viên, nhắc nhở bà con vui xuân mới trong bình yên.
Nhân dân thì cũng vui vẻ, rồi tình hình kinh tế thì nói chung là cũng nhờ tôm đồ đồng tiền.
Nó cũng có rộng nhân dân ăn Tết cũng được.
Chung dân ở đây đầu tư nuôi tôm mà tiền chung tiền bạc bỏ biển nhiều.
Nên anh em công an cũng thường xuyên tuần tra rồi nhắc nhở phổ biến cho bà con nhân dân là.
Trong công tác là bảo vệ tài sản của mình trên bờ cũng như dưới nước.
Kể từ khi ra đảo công tác, chưa năm nào những chiến sĩ này được đón Tết cùng gia đình.
tết là những ngày họ ở bên đồng chí đồng đội ứng trực sẵn sàng cho mọi tình huống

Tết là những ngày họ gắn bó với bà con, vui cùng niềm vui của bà con trên đảo.
Tết với họ còn là những yêu thương, sự sẻ chia ấm áp.
Và Tết chỉ thực sự trọn vẹn ý nghĩa khi nhiệm vụ hoàn thành, khi địa bàn bình yên.
Khi tất cả mọi người được hưởng một cái Tết an vui, hạnh phúc.
tết là những ngày họ ở bên đồng chí đồng đội ứng trực sẵn sàng cho mọi tình huống
Cũng an tâm và cái ăn Tết ở đây thì nó cũng là có tình cảm và giống như ở nhà mình vậy.
Xuân đã về trên xã đảo Cam Bình.
Bóng áo thầm lặng của những chiến sĩ công an, biên phòng như tô điểm thêm sự rực rỡ, ấm áp, bình yên của mùa xuân trên đảo.
Đứng trên biển xanh trong ánh bình minh ngọt lành trước thềm xuân mới với những luồng sinh khí mới.
Mỗi người dân xã đảo Cam Bình đều cảm nhận được niềm vui khi quê hương đang chuyển mình trong hành trình đổi mới.
Và vươn lên bằng sức mạnh tổng hòa giữa ý Đảng, lòng dân.